Tại Bắc Kinh, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã vào thăm và nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc, cộng đồng người Việt Nam và lưu học sinh tại Bắc Kinh.
Tại buổi gặp mặt, Đại sứ Việt Nam tại Trung Quốc Đặng Minh Khôi đã báo cáo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về kết quả hoạt động của Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc, tình hình quan hệ Việt Nam Trung Quốc thời gian qua.
Cũng như những nỗ lực của cán bộ nhân viên đại sứ quán trong việc đóng vai trò cầu nối trong quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã ghi nhận và đánh giá cao những cố gắng và kết quả đạt được của cán bộ nhân viên đại sứ quán trong việc triển khai chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước, làm tốt công tác ngoại giao kinh tế và bảo vệ công dân.